Viết chữ với cáo buộc nhận tiền, tạo điều kiện giúp Phúc Sơn trúng gói thầu thi công tuyến đường chính dự án đường bờ Nam sông Trà Khúc, tỉnh Quảng Ngãi.
Ngày 27 tháng 3, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố, bắt ông Chữ để điều tra nghi vấn nhận tiền của Chủ tịch Tập đoàn Phúc Sơn Nguyễn Văn Hậu.
Tức hậu pháo, để tạo điều kiện giúp chúng gói thầu thi công tuyến đường chính dự án đường bờ Nam sông Trà Khúc, tỉnh Quảng Ngãi.
Theo Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an.
Đây là người thứ ba của tỉnh Quảng Ngãi bị khởi tố liên quan đến vụ án tại tập đoàn Phúc Sơn.
Ngày trước, Bộ Công an bắt ông Đặng Văn Minh, Chủ tịch tỉnh và Cao Khoa, cựu Chủ tịch tỉnh, cùng với cáo buộc nhận hối lộ.
Theo Bộ Công an, sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, cơ quan cảnh sát điều tra đã thi hành các quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can, lệnh khám xét ngay trong ngày 27 tháng 3.
Trong đó, ông Phạm Hoàng Anh, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Vĩnh Phúc bị bắt với cáo buộc nhận hối lộ để tạo điều kiện cho Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn của Nguyễn Văn Hậu thực hiện dự án chợ đầu mối Vĩnh Tường.
Cụ thể, chiều ngày 27 tháng 3, lực lượng công an xuất hiện tại nhà riêng ông Phạm Hoàng Anh, Phó Bí thư Tỉnh ủy Vĩnh Phúc ở phố Quang Trung, phường Nông Trang, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Thông tin từ Ủy ban Nhân dân phường Nông Trang cho biết, vào khoảng 16 h 30 phút ngày 27 tháng 3.
Lực lượng công an và xe biển xanh xuất hiện tại nhà riêng ông Phạm Hoàng Anh, Phó Bí thư Tỉnh ủy Vĩnh Phúc, ở phố Quang Trung, phường Nông Trang.
Một lãnh đạo phường Nông Trang, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ xác nhận, công an phường có tham gia bảo vệ để các lực lượng chức năng làm nhiệm vụ ở khu nhà riêng của ông Hoàng Anh.
Đến khoảng 17 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã rời khỏi khu vực phố Quang Trung.
Nhắc đến dự án chợ đầu mối Vĩnh Tường có tên đầy đủ là khu chợ đầu mối nông sản thực phẩm, hệ thống kho vận và khu đô thị thương mại Vĩnh Tường.
Ban đầu, dự án do Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại và Bất động sản Thăng Long làm chủ đầu tư, có tổng vốn hơn 2.000 tỷ đồng.
Đến năm 2019, dự án được chuyển nhượng cho tập đoàn Phúc Sơn.
Tính đến nay, dự án đã trải qua 4 lần điều chỉnh quy hoạch.
Tổng diện tích dự án là trên 186 ha, thuộc địa phận huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc. Trong.
Phần đô thị gần 93 ha, phần chợ, kho vận chuyển hơn 61 ha.
Theo Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an, ông Phạm Hoàng Anh, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Vĩnh Phúc.
Bị khởi tố bắt tạm giam với cáo buộc nhận hối lộ liên quan đến dự án này.
Trung tướng Tô Ân Sô thông tin, bị can Phạm Hoàng Anh đã nhận tiền của Nguyễn Văn Hậu, tức Hậu Pháo.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Phúc Sơn để tạo điều kiện cho doanh nghiệp của Hậu thực hiện dự án chợ đầu mối Vĩnh Tường, Vĩnh Phúc.
Trước đó, ngày 26 tháng 3, tại buổi họp báo quý 1 năm 2024, Bộ Công an đã thông tin thêm về quá trình điều tra vụ án công ty tập đoàn Phúc Sơn.
Trong đó có hành vi nhận hối lộ của cựu bí thư tỉnh ủy Vĩnh Phúc Hoàng Thị Thúy Lan và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc Lê Duy Thành.
Theo Bộ Công an, Chủ tịch Tập đoàn Phúc Sơn dựa vào mối quan hệ thân quen để chi phối chính quyền cơ sở.
Ngày 26 tháng 3, tại buổi họp báo quý 1 năm 2024.
Bộ Công an đã thông tin thêm về quá trình điều tra vụ án công ty tập đoàn Phúc Sơn.
Trong đó có hành vi nhận hối lộ của cựu bí thư tỉnh ủy Vĩnh Phúc Hoàng Thị Thúy Lan và Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc Lê Duy Thành.
Tại buổi họp báo, Thiếu tướng Nguyễn Văn Thành, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm kinh tế tham nhũng.
Buôn lậu C03 cho biết, vụ án liên quan đến Chủ tịch Tập đoàn Phúc Sơn Nguyễn Văn Hậu.
Còn gọi là hậu pháo, khởi tố từ ngày 26 tháng 2.
Đây là vụ án xảy ra tại nhiều địa phương liên quan đến những dự án của tập đoàn Phúc Sơn đầu tư.
Trong đó một dự án ở Vĩnh Phúc, một dự án ở Quảng Ngãi.
Theo Thiếu tướng Nguyễn Văn Thành, đây là vụ án lớn và C03 coi đây là dạng tội phạm mới.
Qua điều tra và lời khai các bị can, C03 thấy bị can Nguyễn Văn Hậu.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Phúc Sơn đã có những hành vi lũng loạn, gây áp lực để ép một số bị can.
Là nguyên lãnh đạo tỉnh nhằm trục lợi.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Thành cho biết thêm, C03 đã khởi tố 14 tội danh.
Trong đó có tội nhận hối lộ và có hai lãnh đạo tỉnh Vĩnh Phúc đã nhận số tiền hàng tỷ đồng.
Bước đầu đã nộp lại cơ quan điều tra.
Đặc biệt, Nguyễn Văn Hậu còn khai đã đưa tiền cho nhiều người.
Trong đó có Nguyễn Trung Hoành, Chánh văn phòng huyện ủy huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long, số tiền khoảng 64 tỷ đồng.
Trước đó, liên quan tới vụ án trên, Nguyễn Trung Hoành bị khởi tố bắt tạm giam về tội lợi dụng ảnh hưởng.
Đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi, quy định tại khoản 3 điều 366 Bộ luật Hình sự.
Thông tin thêm tại buổi họp báo, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Thành là người trực tiếp thụ lý vụ án.
Theo Bộ Công an, Tập đoàn Phúc Sơn hoạt động từ năm 2004 ở cấp huyện trong phạm vi mức độ vừa phải.
Từ năm 2015.
Phúc Sơn vươn mình mạnh mẽ khi được nhận nhiều công trình từ Bắc đến Nam.
Hiện doanh nghiệp có 21 dự án với tổng mức đầu tư hơn 40.000 tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang củng cố tài liệu, chứng cứ đối với sai phạm của các bị can đã khởi tố.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra vụ án, làm rõ các sai phạm khác của tập đoàn Phúc Sơn.
Tại các địa phương và các đơn vị có liên quan.
Áp dụng các biện pháp theo quy định của pháp luật để thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Kêu gọi các đối tượng có liên quan trong vụ án này khẩn trương đầu thú, tố giác tội phạm.
Và khắc phục hậu quả để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Do Nguyễn Văn Hậu và đồng phạm thực hiện xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn.
Viết tắt là Tập đoàn Phúc Sơn, Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại và Bất động sản Thăng Long.
Viết tắt Công ty Bất động sản Thăng Long và các đơn vị liên quan.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 16 QD CSKTP7 ngày 26 tháng 2 năm 2024.
Căn cứ lời khai của Nguyễn Văn Hậu, các bị can, đối tượng liên quan.
Tài liệu điều tra xác minh tại ba tỉnh Vĩnh Phúc, Quảng Ngãi, Vĩnh Long và các đơn vị có liên quan.
Thực hiện các quy định của Đảng, Nhà nước.
Ngày 7 tháng 3 năm 2024, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an quyết định. 1.
Khởi tố bổ sung vụ án về các tội nhận hối lộ.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ, quyền hạn để trục lợi.
Xảy ra tại tỉnh Vĩnh Phúc, tỉnh Quảng Ngãi, tỉnh Vĩnh Long và các đơn vị có liên quan.
Khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam, khám xét đối với 9 bị can gồm.
Bà Hoàng Thị Thúy Lan, Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc và ông Lê Duy Thành.
Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Cùng về tội nhận hối lộ, quy định tại khoản 4 điều 354 Bộ luật hình sự.
Ông Cao Khoa, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Ông Đặng Văn Minh, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Nguyên Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Cùng về tội nhận hối lộ, quy định tại khoản 4 điều 354 Bộ luật hình sự.
Ông Hà Hoàng Việt Phương, trưởng ban quản lý khu kinh tế Dung Quất và các khu công nghiệp.
Nguyên Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Ông Phạm Ngọc Thủy, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải.
Nguyên trưởng phòng kỹ thuật và chất lượng Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Ông Lê Quốc Đạt, Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông.
Nguyên trưởng phòng quản lý đầu tư Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Và ông Phạm Ngọc Cương, Phó Giám đốc Tập đoàn Phúc Sơn.
Cùng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại khoản 3 điều 222 Bộ luật hình sự.
Ông Đặng Trung Hoành, Chánh văn phòng huyện ủy huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Về tội lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ, quyền hạn để trục lợi.
Quy định tại khoản 3, điều 366 Bộ luật hình sự.
Ngày 8 tháng 3 năm 2024, sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tổ chức thi hành theo đúng quy định pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang củng cố tài liệu.
Chứng cứ đối với các sai phạm của các bị can đã khởi tố.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Làm rõ các sai phạm khác của tập đoàn Phúc Sơn.
Tại các địa phương và các đơn vị có liên quan.
Áp dụng các biện pháp theo quy định của pháp luật để thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an kêu gọi các đối tượng có liên quan trong vụ án này.
Khẩn trương đầu thú, tố giác tội phạm và khắc phục hậu quả.
Để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Chiều ngày 2 tháng 3, tại cuộc họp báo chính phủ thường kỳ.
Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Tập đoàn Phúc Sơn do ông Nguyễn Văn Hậu, biệt danh Hậu Pháo.
làm chủ tịch hội đồng quản trị. Công ty hoạt động từ năm hai nghìn.
bốn ở cấp huyện trong phạm vi mức độ vừa phải.
Từ năm 2015, Phúc Sơn vươn mình mạnh mẽ khi nhận được nhiều công trình từ Bắc đến Nam.
Hiện doanh nghiệp có 21 dự án với tổng mức đầu tư hơn 40 tỷ đồng.
Trong vụ án vừa khởi tố, cơ quan điều tra bước đầu xem xét hai dự án ở Vĩnh Phúc.
Song đã xác định Phúc Sơn bỏ ngoài sổ sách, không kê khai tài chính trốn thuế.
Hành vi này gây thiệt hại cho nhà nước hơn 640 tỷ đồng.
Theo Trung tướng Tô Ân Sô, doanh nghiệp đang nợ thuế hàng chục nghìn tỷ đồng.
Nhiều dự án chưa đủ điều kiện bàn giao nhưng Phúc Sơn đã bán và thu tiền của nhà đầu tư.
Gây thiệt hại cho các nhà đầu tư hàng chục nghìn tỷ đồng, vụ án sẽ được mở rộng điều tra.
Qua việc này, ông Sô cho rằng còn có trách nhiệm của cơ quan quản lý khi không kiểm kê tài chính, năng lực thực sự của doanh nghiệp.
Phúc Sơn chỉ là công ty cấp huyện, năng lực vừa phải nhưng lại trúng thầu toàn các dự án hàng chục nghìn tỷ đồng.
Tuy nhiên, các cơ quan quản lý không nắm được thực trạng và vẫn để cho thực hiện các dự án.
Trong 6 bị can vừa khởi tố, nữ phó tổng giám đốc Phúc Sơn Nguyễn Thị Hằng mới học hết lớp 4.
Theo đại diện Bộ Công an, nghèo vượt khó là tốt, rất khuyến khích.
Thế nhưng, quá trình làm giàu không được xâm phạm đến quyền, lợi ích chính đáng của nhà nước và nhân dân.
Trước đó, ngày 26 tháng 2, ông Nguyễn Văn Hậu, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố, tạm giam để điều tra về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Cùng tội danh, C03 bắt ba cán bộ ở tập đoàn Phúc Sơn là Nguyễn Thị Hằng, 47 tuổi, Phó Tổng Giám đốc, Đỗ Thị Mai, kế toán trưởng.
Hoàng Thị Tuyết Hạnh, kế toán viên và Trần Hữu Định, giám đốc công ty cổ phần đầu tư Nam Á Group, Nguyễn Hồng Sơn lao động tự do.
Phạm vi điều tra được xác định tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn, Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại và Bất động sản Thăng Long và các đơn vị liên quan.
Cảnh sát bước đầu xác định các bị can đã có các hành vi giả mạo, khai man để ngoài sổ sách kế toán doanh thu, tài sản liên quan, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho nhà nước.
Ông Hậu Pháo được biết đến là doanh nhân trẻ, nắm phần lớn cổ phần của tập đoàn Phúc Sơn với khối tài sản khủng.
Tập đoàn có trụ sở chính ở huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc, hoạt động chính trong lĩnh vực kinh doanh bất động sản xây dựng.
Vừa qua, tập đoàn này cũng vướng nhiều lùm xùm liên quan đến dự án khu trung tâm đô thị, thương mại, dịch vụ, tài chính, du lịch Nha Trang trên khu đất 62,9 ha.
Từ kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Thanh tra Chính phủ, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa yêu cầu doanh nghiệp này phải nộp hơn 11.000 tỷ đồng vào ngân sách nhà nước.
Tuy nhiên đến nay, tập đoàn Phúc Sơn chưa thực hiện nghĩa vụ tài chính, các dự án vẫn dở dang. Hiện vụ việc này vẫn đang nhận được rất nhiều sự quan tâm của dư luận. Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và các bạn. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.